Cũng liên quan đến bệnh viêm gan bí ẩn, các chuyên gia khuyến cáo phụ huynh không nên tự ý cho con làm xét nghiệm men gan để tìm virus.
Khi thấy con có các dấu hiệu nôn, đau bụng, tiêu chảy, vì việc này có thể không phản ánh chính xác tình trạng sức khỏe của trẻ.
Đôi khi bỏ sót các bệnh nguy hiểm khác.
Đau bụng cấp tính và nôn cũng là các dấu hiệu chỉ điểm của nhiều bệnh nguy hiểm cần phải được can thiệp khẩn cấp.
Và dưới đây là những cách xử trí đau bụng và nôn ở trẻ tại nhà để phát hiện viêm gan bí ẩn.
Theo Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Việt Hà, khi trẻ đau bụng, điều đầu tiên cha mẹ nên làm là trấn an, vỗ về và cho trẻ nằm nghỉ.
Cần theo dõi sát trẻ nằm phát hiện ra những dấu hiệu bất thường để đưa trẻ đến bệnh viện kịp thời.
Không sử dụng thuốc giảm đau vì có thể làm che lấp những dấu hiệu cần thiết để phát hiện bệnh, gây khó khăn cho việc chẩn đoán.
Cha mẹ cần cho trẻ uống nước đủ để tránh cho trẻ bị mất nước khi nôn hay tiêu chảy nhiều.
Không cho trẻ uống một lúc quá nhiều mà nên cho uống từ từ, từng ngụm nhỏ, khoảng 50 đến 100 ml orezon sau mỗi lần trẻ bị nôn hoặc tiêu chảy.
Nếu trẻ đã được uống Oresol theo nguyên tắc ít một nhưng vẫn bị nôn, tình trạng đi ngoài còn nhiều, cha mẹ cần nhanh chóng đưa trẻ tới viện để được bù nước, điện giải bằng truyền dịch.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Việt Hà cũng khuyến cáo.
Cha mẹ không tự sử dụng thuốc cầm nôn và cầm tiêu chảy cho trẻ.
Nôn và tiêu chảy là một hoạt động bảo vệ cơ thể để tống các tác nhân gây bệnh ra khỏi cơ thể.
Sử dụng thuốc cầm nôn, cầm tiêu chảy không phù hợp sẽ dẫn đến tình trạng giảm nhu động ruột, giảm hấp thu và kéo dài thời gian lưu lại trong đường tiêu hóa của vi khuẩn.
Độc tố gây ngộ độc thực phẩm làm trẻ đầy chướng bụng và kéo dài thời gian bị bệnh.
Nên cho trẻ ăn thức ăn lỏng, dễ tiêu hóa trong giai đoạn bệnh và cho ăn trở lại bình thường và ăn nhiều hơn khi trẻ hồi phục.
Nếu trẻ không nôn trớ từ 12 đến 24 giờ thì có thể cho bé ăn uống lại bình thường với những thực phẩm dễ tiêu hóa như ngũ cốc hay sữa chua, nhưng vẫn phải cho uống nhiều nước.
Nếu trẻ có biểu hiện sốt từ 38,5 độ C trở lên, cha mẹ hãy sử dụng các thuốc hạ sốt thông thường, không tự ý dùng kháng sinh khi không có chỉ định của bác sĩ.
Nôn trớ và tiêu chảy có thể làm gia tăng lây nhiễm trong gia đình.
Cha mẹ nên chú ý phòng ngừa lây nhiễm trong gia đình và những người xung quanh bằng cách rửa tay với nước và xà phòng sau khi thay quần áo cho trẻ, trước và sau khi chuẩn bị thức ăn, đồng thời cho trẻ bệnh nghỉ học giúp hạn chế lây lan.